Nhân kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và mừng xuân mới Canh Tý 2020.
Trong chuyến công tác tại thành phố Hồ Chí Minh, chiều ngày 19 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Đã tới dâng hương tưởng nhớ các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ qua các thời kỳ đã từ trần.
Thủ tướng đã tới dâng hương tưởng nhớ Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dâng hương tưởng nhớ luật sư Nguyễn Hữu Thọ, nguyên quyền Chủ tịch nước, nguyên Chủ tịch Quốc hội, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Thủ tướng cũng tới dâng hương tưởng nhớ công lao của nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhà nước, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng.
Nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Võ Chí Công và Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Chủ tịch nước.
Nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tới dâng hương tưởng nhớ nguyên Thủ tướng Võ Văn Kiệt, nguyên cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và dâng hương tưởng nhớ nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng đã đến thăm hỏi, tặng quà chúc Tết gia đình các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước qua các thời kỳ.